Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Điều tra triệt phá một đường dây trồng mua bán cần sa liên tỉnh với quy mô lớn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cư Né, huyện Crong Búc.
Tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Crong Búc, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xe ô tô.
Do Nguyễn Thành Nhân chú ở tỉnh Đắk Nông điều khiển có biểu hiện nghi vấn cho nên đã tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra phát hiện trong xe có 3 bao xác rắn, bên trong có chứa 22 kg cần sa và 300 hạt giống cây cần sa.
Nhận định đây là vụ việc phạm tội về ma túy có dấu hiệu hoạt động theo đường dây liên tỉnh.
Cơ quan công an đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Mạnh, Nguyễn Thành Nhân, Chu Văn Thiêm.
Cùng chú tỉnh Đắk Nông và Phùng Văn Kiên, chú tệ tỉnh Gia Lai.
Tiến hành khám xét nhà và dãy.
Của các đối tượng, công an thu giữ thêm gần 10 kg cần sa khô và hơn 700 hạt giống cây cần sa.